Thực hiện đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ của Cục Cảnh sát Giao thông.
Trong hơn một tuần qua, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Lạt đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Tuần tra, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, xử phạt hơn 100 trường hợp vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt đã huy động toàn bộ lực lượng kiểm tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường trọng điểm trên địa bàn.
Qua kiểm tra cho thấy, hầu hết các lái xe chủ phương tiện đã chấp hành nghiêm các quy định.
Và có sự phối hợp tốt với lực lượng chức năng trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Kết quả trong tuần đầu ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông Đà Lạt đã lập biên bản xử lý hơn 100 trường hợp.
Phạt tiền gần 300 triệu đồng, tạm giữ 30 phương tiện xe mô tô và tước giấy phép lái xe 19 trường hợp. Trong quá trình kiểm tra, một mặt chúng tôi vừa tuyên truyền nâng cao ý thức trách nhiệm của người tham gia giao thông, mặt khác tăng cường xử lý.

Cao ý thức chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ.
Qua đó, góp phần kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Đà Lạt ở mức thấp nhất.